hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Việt Nam. Tinh thần Tô Hiệu là tài sản vô giá đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng và lịch sử dân tộc. Người quyết tâm suốt đời đấu tranh cho Đảng, cho cách mạng. Việc xếp hạng di tích quốc gia khu lưu niệm đồng chí Tô Hiệu là cơ sở pháp lý khoa học và thực tiễn để các cấp, ngành nâng cao hiệu quả công tác quản lý, bảo vệ, phát huy giá trị các di tích gắn với đồng chí Tô Hiệu tại Hưng Yên.
Giáo dục tinh thần yêu nước, lòng tự hào dân tộc và vận dụng sáng tạo tinh thần ấy trong sự nghiệp đổi mới, nhất là từ sau tái lập tỉnh.
Đồng thời, để xứng đáng với truyền thống văn hiến và cách mạng của quê hương, Đảng bộ và nhân dân Hưng Yên quyết đồng tâm hiệp lực, nỗ lực phấn đấu, tiếp tục đẩy mạnh toàn diện, sâu rộng công cuộc đổi mới, xây dựng Hưng Yên ngày càng phát triển.
Tại buổi lễ, đại diện lãnh đạo Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã trao bằng xếp hạng di tích quốc gia khu lưu niệm đồng chí Tô Hiệu cho lãnh đạo tỉnh, lãnh đạo huyện Văn Giang.
Nhân dịp này, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an và các đại biểu đã đến thăm khu nhà tưởng niệm, trồng cây lưu niệm trong khuôn viên nhà tưởng niệm và đến dâng hương tại tượng đài liệt sĩ Tô Hiệu ở thôn Xuân Cầu, xã Nghĩa Trụ, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Sáng nay 7 tháng 3, đoàn công tác của Bộ Công an do đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Khánh Hòa.
Cùng dự buổi làm việc có đồng chí Nguyễn Hải Ninh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Khánh Hòa.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Công an tỉnh Khánh Hòa đã báo cáo với đồng chí Thứ trưởng và đoàn công tác của Bộ Công an các nội dung liên quan đến việc thực hiện quy định 192 QĐ-TVK của Bộ Chính trị về tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân.
Việc triển khai thực hiện đề án bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã theo tinh thần nghị quyết số 22 NQTVK của Bộ Chính trị về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả. Kết quả công tác đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội từ đầu năm 2022 đến nay.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận, biểu dương những kết quả quan trọng.
Mà Công an tỉnh Khánh Hòa đã đạt được trong thực hiện quy định 192 của Bộ Chính trị về tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân.
Việc thực hiện đề án bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã trên địa bàn toàn tỉnh.
Việc thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trong 2 tháng đầu năm 2022.
Về phương hướng nhiệm vụ trong thời gian tới, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu Công an Khánh Hòa.
Tiếp tục làm tốt công tác tham mưu cho tỉnh ủy, ủy ban nhân dân tỉnh thực hiện hiệu quả các mặt công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Trong đó cần tập trung làm tốt công tác nắm tình hình, nhất là tình hình khiếu kiện liên quan đến đền bù, giải phóng mặt bằng các dự án.
Làm tốt hơn nữa các mặt công tác nghiệp vụ cơ bản, nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ.
Kết hợp với đẩy mạnh tấn công kiên quyết, toàn diện, triệt đề hoạt động của các loại tội phạm.
Tăng cường xây dựng lực lượng công an xã vững về tổ chức, đủ về lực lượng, giỏi về nghiệp vụ.
Trong công tác xây dựng Đảng, Công an Khánh Hòa cần đặc biệt chú ý đến việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Và kết luận số 21 của Ban Chấp hành Trung ương về đẩy mạnh xây dựng chỉnh đốn Đảng và hệ thống chính trị.
Kiên quyết ngăn chặn, đẩy lùi, xử lý nghiêm cán bộ, đảng viên suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa, gần với việc thực hiện trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên trong công an nhân dân.
Thưa quý vị, không coi người nghiện ma túy là người bệnh.
Luật phòng chống ma túy sửa đổi mới đây thì đã quy định thời hạn cai nghiện ma túy bắt buộc cho người từ đủ 12 tuổi đến dưới 18 tuổi.
Và người sử dụng ma túy lần đầu sẽ bị quản lý tại nhà trong vòng một năm.
Điều này thì đã khắc phục được những lỗ hổng trong việc quản lý người nghiện ngay từ ban đầu.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Anh Đinh Tiến Thành được phát hiện nghiện lần đầu tiên vào tháng 1 năm 2022.
Hiện anh đang là đối tượng cai nghiện tự nguyện tại gia đình theo những hướng dẫn mới của luật phòng chống ma túy năm 2021.
Gần 2 tháng nay cai tại nhà.
Dưới sự giám sát của gia đình, chính quyền địa phương và lực lượng công an.
Bản thân anh thấy rất nhiều dấu hiệu tích cực.
Mình thấy sức khỏe tốt hơn và mọi thứ là rất là tốt.
Gần như là mình không cảm nhận thấy cái ma túy đá nó còn ám ảnh trong cơ thể mình nữa.
Tôi cảm thấy là cai nghiện tại gia đình là một cái điều rất là tốt.
Được chính quyền địa phương và công an.
Rất là quan tâm.
Mọi người thì tôi nghĩ là cái chính sách nhà nước nó thay đổi.
Thế này là thuận lợi cho tất cả những anh em nào mà đã từng hút vào ma túy đá.
Đã từng ngập vào điều đó.
Thì lên xin chính quyền địa phương xã rồi an ninh để được phép cai tại nhà.
Chỉ tính riêng tại địa bàn thành phố Hà Nội.
Đến thời điểm hiện tại đang quản lý 17.968 người nghiện.
người sử dụng che phép trái phép
Chất ma túy.
Khi luật phòng chống ma túy đi vào cuộc sống.
Đây là cơ sở pháp lý cũng như tạo điều kiện thuận lợi cho cơ quan chức năng trong công tác quản lý cai nghiện.
Đối với luật phòng chống ma túy năm 2021 thì thuận lợi rất lớn.
Đấy là cái việc là chúng ta đưa vào quản lý người sử dụng trái phép chất ma túy ngay từ ban đầu.
Quản lý từ sớm.
Chứ không phải chờ đến khi người ta là người nghiện thì mới quản lý.
Chúng ta quản lý họ ngay từ cái thời điểm là người sử dụng.
Thì đây cũng sẽ là một trong những cái cơ hội để chúng ta có thể là giúp đỡ cho bản thân cái người sử dụng đó.
Không còn tiếp tục sử dụng ma túy nữa.
Và đây cũng sẽ là một trong những cái yếu tố là làm giảm cái tình hình tội phạm cũng như là vi phạm pháp luật.
Trong cái thời gian tới.
Luật phòng chống ma túy năm 2021 đã quy định cụ thể các trường hợp xác định tình trạng nghiện.
Nhằm sớm phát hiện người nghiện ma túy.
Áp dụng biện pháp cai nghiện phù hợp.
Nếu mà người sử dụng trái phép ma túy.
Chúng ta phát hiện lại tiếp tục sử dụng trái phép ma túy.
Thì người này lại thuộc vào cái trường hợp là đối tượng phải đưa đi xác định tình trạng nghiện.
Và khi đã nếu mà xác định được tình trạng nghiện.
Thì anh ấy phải là thực hiện theo cái biện pháp quy định về cai nghiện.
Còn nếu không, cơ quan y tế xác định là không nghiện.
Thì lại tiếp tục Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp xã để ra quyết định quản lý mới.
Tức là cái thời gian quản lý lại một năm.
Từ cái thời điểm cái lần hai này tiếp theo.
Như vậy là có thể nói với các đồng chí là như vậy là cái quy trình quản lý.
Thì chúng ta là tương đối là chặt chẽ.
Gắn với lại cả gia đình, cả cộng đồng.
Để mà đảm bảo giúp cho người quản lý sử dụng trái phép chất ma túy này.
Không trở thành người nghiện.
Để từ đó góp phần giảm cầu ma túy.
Công tác quản lý người nghiện là vấn đề khó khăn nhiều năm qua.
Trong khi đây được coi là một trong những nguồn gốc có thể nảy sinh các loại tội phạm khác.
Nếu quản lý chặt được người nghiện.
Sẽ góp phần ngăn chặn hạn chế.
Giảm nguồn cầu về ma túy.
Cũng như các loại tội phạm.
Thưa quý vị và các bạn.
Năm gắn bó với công tác điều tra tội phạm ma túy.
Đây không chỉ là công việc.
Mà còn là cái duyên đối với thiếu tá Tô Thúy Phương.
Đội 5 phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Hà Nội.
Mỗi lần chia sẻ thì chị đều nói.
Nghề chọn người.
Nhưng có lẽ đó còn là sự gan dạ, dũng cảm và bản lĩnh.
Chính những điều đó thì đã góp phần.
Tạo nên những thành công.
Của nhiều chuyên án ma túy.
Mà chị và các đồng đội đã triệt phá.
Đây là hình ảnh ghi lại.
Tại hiện trường vụ án vận chuyển.
Tàng trữ trái phép chất ma túy.
Với số lượng lớn, đặc biệt nghiêm trọng.
Đối tượng cầm đầu đường dây này là Nguyễn Nhự Lý.
Sinh năm 1992.
Trú tại huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Đây là đối tượng.
Đã có quyết định truy nã toàn quốc.
Quá trình điều tra, bị can Nguyễn Như Lý.
Khai báo không thành khẩn.
Gây khó khăn cho công tác điều tra.
Mở rộng vụ án.
Tuy nhiên bằng sự khéo léo, tỉ mỉ.
Thiếu tá Phương đã cùng đồng đội làm rõ vụ án.
Vừa rồi thì chúng tôi đã khám phá.
Một chuyên án.
Bắt giữ đối tượng.
Và thu giữ.
Ma túy đá. Vụ này.
Là một vụ đường dây của đối tượng.
Nó rất là rộng.
Và liên quan.
Đến yếu tố nước ngoài.
Sau khi mà cân nhắc.
Thì chúng tôi.
Thấy rằng cái vụ án này.
Giao cho đồng chí Tô Thúy Phương.
Làm điều tra viên thụ lý.
Là hợp lý.
Và cái vụ án này thì chúng tôi cũng đã kết thúc.
Và chúng tôi đã.
Là mở rộng.
Bắt giữ toàn bộ đối tượng trong vụ án.
Đây là một chiến công xuất sắc.
Nói chung và đồng chí Phương nói riêng.
Vì công việc, nhiệm vụ được giao.
Thiếu tá Phương thường xuyên về nhà muộn.
Hoặc có những chuyến công tác dài ngày.
Là phụ nữ.
Lại là một điều tra viên.
Đòi hỏi chị phải thực sự bản lĩnh.
Dũng cảm khi đối mặt với các đối tượng.
Nhất là những đối tượng cộng cán.
Cái trách nhiệm.
Đối với điều tra viên là.
Trải dài từ lúc thụ lý vụ án.
Cho đến quá trình truy tố.
Điều tra xét xử.
Và đến sau này khi thi hành án.
Đối với các bị can nữa.
Là điều tra viên phải gắn liền.
Với hồ sơ, với bị can.
Với những cái tài liệu.
Với cái hồ sơ và cái trách nhiệm của mình.
Nó trải dài xuyên suốt.
Trong những cái khó khăn.
Đối với phụ nữ.
Thì khó khăn nhất.
Đó chính là công việc gia đình phải sắp xếp.
Khi mà mình đi công tác đột xuất.
Hoặc mình làm những cái việc mà mất rất nhiều thời gian.
Khoảng 2-3 ngày.
Thế thì toàn bộ cái công việc của gia đình.
Là mình phải được sự ủng hộ.
Sự quan tâm, thấu hiểu từ gia đình.
Hỗ trợ từ ông bà.
Và chồng con nữa.
Thế thì mình yên tâm.
Để có thể hoàn thành tốt được nhiệm vụ của mình.
Mỗi một chuyên án.
Hay vụ án thành công.
Là một kỷ niệm cũng như kinh nghiệm trong nghề được rút ra.
Phấn đấu không ngừng nghỉ.
Học tập từ đồng đội đi trước.
Để chị có được những kinh nghiệm trong thực tế.
Đấu tranh với tội phạm ma túy.
Luôn tinh vi, xảo quyệt.
Đồng chí Tô Thị Phương.
Là một điều tra viên.
Có kinh nghiệm của đội 5.
Phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Ngoài đảm nhiệm công việc được giao.
Là một điều tra viên luôn hoàn thành xuất sắc.
Mọi nhiệm vụ được Đảng ủy ban chỉ huy phòng.
Cũng như là cấp ủy chi bộ.
Đội 5 tin tưởng.
Đánh giá rất cao.
Quá trình điều tra các vụ án.
Đều đảm bảo truy tố đúng người.
Đúng tội, đúng pháp luật.
Nhiều hôm các đồng chí phải ở lại.
Để làm cả đêm.
Để hoàn thành cái nhiệm vụ.
Mà cấp ủy chi bộ.
Cũng như Đảng ủy ban chỉ huy phòng giao cho.
Sự khó khăn gian khổ.
Trong môi trường đấu tranh với tội phạm ma túy.
Chính là động lực để Thiếu tá Phương.
Tiếp tục cống hiến.
Mong muốn góp một phần sức lực nhỏ bé của mình.
Để làm sao đẩy lùi được cái chết trắng.
Đẩy lùi tội phạm.
Đem lại cuộc sống bình yên.